Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp và trao đổi ý kiến với bà Matvienko.
Chủ tịch Hội đồng Liên bang Thượng viện Nga đang ở thăm Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao chuyến thăm Việt Nam lần này của bà Chủ tịch có ý nghĩa rất quan trọng.
Trong việc góp phần phát triển quan hệ hữu nghị, truyền thống và đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam và Liên bang Nga.
Tổng Bí thư khẳng định Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ và nhân dân Việt Nam hết sức coi trọng phát triển quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Liên bang Nga.
Coi đó là một trong những ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại của mình.
Tổng Bí thư đánh giá cao các chuyến thăm cấp cao của lãnh đạo Quốc hội hai nước, nhấn mạnh Đảng Cộng sản Việt Nam luôn coi trọng thúc đẩy quan hệ với các chính đảng.
Nhà nước, Quốc hội và nhân dân Nga, với Đảng nước Nga thống nhất cầm quyền.
Bày tỏ tin tưởng những kết quả đạt được trong chuyến thăm chính thức Việt Nam lần này của bà Chủ tịch sẽ tạo xung lực mới.
Góp phần củng cố và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga.
Bà Matvienko thông báo với Tổng Bí thư một số nét lớn về tình hình Liên bang Nga gần đây.
Về kết quả tốt đẹp của cuộc hội đàm với Chủ tịch Quốc hội và các nhà lãnh đạo Việt Nam.
Nhấn mạnh Liên bang Nga luôn coi trọng củng cố và phát triển quan hệ hữu nghị.
Truyền thống và đối tác chiến lược toàn diện Liên bang Nga Việt Nam.
Khẳng định Liên bang Nga sẽ nỗ lực thúc đẩy thực hiện các thỏa thuận hợp tác đã ký giữa hai nước trên tất cả mọi lĩnh vực.
Tạo sự chuyển biến thực chất trong quan hệ song phương.